Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh vừa ký các quyết định thi hành kỷ luật đối với Chủ tịch, Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Cụ thể như sau, tại các quyết định, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật xóa tư cách nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2004-2011 và 2011-2016 đối với ông Lê Tiến Phương do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Ông Phương trước đó đã bị Ban Bí thư kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả chức vụ trong Đảng.
Ông Nguyễn Ngọc Hai cũng nhận hình thức kỷ luật xóa tư cách nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2011-2016 và 2016-2021 do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Nguyễn Đức Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016-2021 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban chấp hành Đảng Bộ tỉnh Ninh Thuận.
Đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Thuận đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Lê.
Tuấn Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác gây hậu quả nghiêm trọng.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Lương Văn Hải.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2022, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã họp và quyết định kỷ luật.
Đối với hàng loạt cựu lãnh đạo tỉnh Bình Thuận do có những vi phạm nghiêm trọng, gây hậu quả nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2010-2015 và nhiệm kỳ 2015.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ.

Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra, giám sát để Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất, thực hiện một số dự án, để một số cán bộ đảng viên.
Trong đó có cán bộ chủ chốt của tỉnh bị khởi tố, bắt tạm giam.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Các nhiệm kỳ 2010 2015, 2015 2020, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Các nhiệm kỳ 2011 2016, 2016 2021 đã gây hậu quả nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội.
Phát sinh nhiều đơn thư tố cáo, phản ánh kéo dài.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng.
Về xử lý kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận các nhiệm kỳ 2010-2015.
Mười năm 2020, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.